Tại hội nghị phát triển vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ diễn ra vào sáng nay tại Hưng Yên.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao Đảng bộ, chính quyền các địa phương.
Trong vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ về kết quả đạt được trong thời gian qua.
Vùng đóng góp hơn 32% GDP cả nước, kinh tế của vùng tăng trưởng nhanh.
Quy mô kinh tế luôn giữ tỷ trọng cao trong bốn vùng kinh tế trọng điểm của cả nước.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải.
Các tỉnh trong vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ đã chuyển dịch cơ cấu kinh tế một cách căn bản.
Trước đây nông nghiệp là thế mạnh của vùng này, nhưng giờ đây nông nghiệp chiếm tỷ lệ thấp.
Chủ yếu đã chuyển sang công nghiệp, dịch vụ.
Thủ tướng bày tỏ vui mừng khi xem triển lãm của Hưng Yên.
Hiện có nhiều sản phẩm chế biến có giá trị gia tăng.
Thủ tướng nhấn mạnh chế biến là hướng quan trọng trong phát triển.
Mà không phải tỉnh nào cũng làm được điều đó.
Chúng ta đã chuyển dịch cơ cấu kinh tế một cách căn bản.
Trong đó nông nghiệp là hồi trước đây là thế mạnh của vùng này.
Bây giờ nông nghiệp chiếm tỷ lệ rất thấp.
Ví dụ như Hưng Yên thì chỉ còn có 10.
Còn chủ yếu là công nghiệp, dịch vụ.
Và trong đó có nhiều vấn đề đã xuất hiện ở đây như công nghiệp chế tạo.
Như dịch vụ chất lượng cao, như là nguồn nhân lực.
Với tinh thần nhìn thẳng vào những bất cập tồn tại.
Để thấy mình đang ở đâu mà sửa chữa.
Thủ tướng cho rằng khu vực dịch vụ hiện đang là lợi thế.
Nhưng tốc độ tăng trưởng chưa cao, chưa bền vững.
Tỷ trọng dịch vụ trong cơ cấu kinh tế của vùng có xu hướng giảm.
Từ 56,7% 2016 xuống còn có 47%.
Nhất là dịch vụ chất lượng cao.
Thì đây là vấn đề mà các cấp, các ngành cần phải lưu ý.
Cái dịch vụ tài chính.
Ngân hàng, viễn thông, dịch vụ về du lịch, vân vân, chất lượng cao.
Phát triển kinh tế xã hội nhiều nơi chưa đáp ứng được yêu cầu bảo vệ môi trường.
Sử dụng tiết kiệm nguồn tài nguyên thiên nhiên.
Tình trạng ô nhiễm môi trường ở đô thị nông thôn, lưu vực sông, làng nghề, cụm công nghiệp rất phức tạp.
Và đặc biệt là cái việc di dân vào thành phố Hà Nội cũng rất lớn, gây quá tải cái cấu hạ tầng.
Do cái chủ trương phát triển đô thị vùng ven hay là đô thị vệ tinh của chúng ta chưa làm được nhiều.
Thủ tướng cũng chỉ rõ một số địa phương vẫn tập trung vào khai thác tài nguyên, gia công.
Các ngành công nghiệp công nghệ cao, công nghiệp hỗ trợ, logistics, dịch vụ cao cấp phát triển chưa tương xứng.
Việc gắn kết giữa các dự án FDI và doanh nghiệp trong nước tham gia có hiệu quả vào chuỗi giá trị toàn cầu còn hạn chế, chưa có tính chất lan tỏa.
Trong thời gian tới, Thủ tướng nhấn mạnh cần phải tiếp tục giữ vững và phát huy hơn nữa vai trò của vùng là trung tâm chính trị, kinh tế, văn hóa và khoa học kỹ thuật của cả nước.
Tạo cơ chế thu hút đầu tư từ trung ương, địa phương, đầu tư xã hội và đặc biệt là đầu tư tư nhân.
Mục tiêu phát triển của vùng kinh tế trọng điểm phía Bắc phải là đi đầu trong lĩnh vực khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo.
Đi đầu trong ba đột phá chiến lược và đặc biệt là cơ cấu lại nền kinh tế.
Trên tinh thần là.
Phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo môi trường, nhất là khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo phải vùng này phải vùng trọng điểm đang phát triển.
Làm rõ hơn mô hình tăng trưởng, đó là kinh tế số, kinh tế tuần hoàn, tăng trưởng xanh.
Thủ tướng nhấn mạnh quan tâm phát triển đô thị là một động lực tăng trưởng, đồng thời tiếp tục xây dựng nông thôn mới.
Đẩy mạnh thực hiện các giải pháp cải cách thủ tục hành chính, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, chống tham nhũng lãng phí.
Không chỉ lo vấn đề kinh tế mà cần phải quan tâm đến cả vấn đề xã hội, an toàn cho người dân.
Thủ tướng giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì tổng hợp các ý kiến phát biểu, các đề xuất tại hội nghị.
Trình Thủ tướng Chính phủ ban hành chỉ thị về các giải pháp chủ yếu phát triển vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ.